Với lợi thế là doanh nghiệp nhà nước, Saigon Tourist sở hữu hàng loạt khách sạn hạng sang có vị trí đắc địa tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng việc thua lỗ trong 2 năm liên tiếp do tác động của đại dịch Covid-19 cũng bào mòn đáng kể nguồn lợi nhuận của doanh nghiệp này.
Theo kết quả kinh doanh hợp nhất năm 2021, doanh thu thuần từ bán hàng và cung cấp dịch vụ của Saigon Tourist chỉ đạt khoảng 1.142 tỷ đồng, giảm tới 51% so với năm 2020. Với chi phí giá vốn hàng bán ghi nhận trong kỳ lên tới 1.239 tỷ đồng.
Sài Gòn Tourist báo lỗ gộp 97 tỷ đồng so với cùng kỳ. Cùng với đó, Sài Gòn Tourist cũng ghi nhận phần lỗ hơn 160 tỷ đồng trong các công ty liên doanh, liên kết.
Các nguồn thu giảm mạnh khiến Saigon Tourist báo lỗ sau thuế 533,8 tỷ đồng. Trong đó, phần lỗ sau thuế của tổng công ty mẹ ở mức 466,4 tỷ đồng.
Với kết quả này, Saigon Tourist đã ghi nhận năm thứ hai liên tiếp thua lỗ. Trước đó, trong năm 2020, tổng công ty này báo lỗ sau thuế 359 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Ảnh Nhượng Tống, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của tập đoàn Yequan, vừa thông báo đã bán toàn bộ hơn 4 triệu cổ phiếu IEG trong ngày 1 tháng 6.
Sau khi hàng loạt cổ đông lớn rời khỏi doanh nghiệp này.
Phiên giao dịch ghi nhận khối lượng giao dịch thỏa thuận đúng bằng lượng bán ra của ông Tống với giá trị sang tay gần 70 tỷ đồng, tương ứng tại mức thị giá 17.300 đồng.
Với giao dịch thoái vốn trên, ông Nguyễn Ảnh Nhượng Tống chính thức không còn nắm giữ cổ phần doanh nghiệp do chính mình lập nên từ năm 2006 đến nay.
Trước đó, một cổ đông lớn khác là bà Trần Uyên Phương cũng vừa tuyên bố bán gần hết cổ phần G1 sau giai đoạn dài tham gia cơ cấu doanh nghiệp.
Hiện hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp này liên tục đi xuống, thậm chí có nhiều thời điểm thua lỗ lớn.
Những cuộc tái cơ cấu mạnh mẽ về hoạt động kinh doanh cốt lõi, nhân sự và cơ cấu cổ đông, nhưng dường như chưa đem lại nhiều đột phá.
Sau khi cưỡng chế 64 công trình xây dựng trái phép trên đất cà phê, Ủy ban nhân dân huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk vừa đưa vào lộ trình xử lý hơn 500 công trình khác cũng vi phạm trật tự xây dựng kéo dài.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cư Kuin, Đắk Lắk, hơn 500 trường hợp lấn chiếm, mua bán, sử dụng đất, xây dựng nhà trái phép trên đất nông nghiệp tại 6 công ty cà phê thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã được đưa vào kế hoạch và giao cho các đơn vị liên quan tiếp tục rà soát, phân loại, đề xuất cách xử lý phù hợp theo lộ trình.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân huyện Cư Kuin cũng đã hoàn thành việc cưỡng chế 64 công trình xây dựng trái phép trên đất cà phê do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Việt Thắng quản lý dọc quốc lộ 27 thuộc xã E Tiêu từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 5 nhằm lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn.
Hiện nay, Việt Nam tham gia nhiều hiệp định thương mại tự do thế hệ mới với nhiều quốc gia và khu vực kinh tế.
Với các thị trường khó tính, chất lượng sản phẩm phải đi kèm cam kết về tiêu chuẩn an toàn môi trường sinh thái.
Do đó, việc hạn chế sử dụng nhiên liệu hóa thạch, nhiên liệu không tái tạo trong sản xuất kinh doanh tại Việt Nam là xu hướng tất yếu.
Tuy nhiên, việc này cũng là một bài toán chi phí ban đầu cho doanh nghiệp.
Là một trong những quốc gia tiên phong đoạn tuyệt với nhiên liệu hóa thạch trong sản xuất từ nhiều năm trước.
Thụy Điển đã công bố đầu tư thêm 546 triệu đô la Mỹ cho các công tác sử dụng năng lượng tái tạo và chống biến đổi khí hậu trong ngân sách năm 2016 của mình.
Một điểm đáng chú ý là sau nhiều năm áp dụng các biện pháp đảm bảo yếu tố phát triển bền vững trong sản xuất.
Hiện tại lượng carbon khí đãi độc hại của nước này đã tỷ lệ nghịch với GDP.
Lượng carbon giảm nhưng GDP vẫn tăng.
Trong bảng xếp hạng chỉ số đổi mới toàn cầu GII vào tháng 9 năm 2021, phân tích hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của 132 quốc gia.
Thụy Điển đứng thứ hai trong số 132 nền kinh tế trên toàn thế giới.
Thụy Điển đạt điểm số cao về các chỉ số thể chế nơi đo lường môi trường chính trị và các quy định về kinh doanh.
Sẽ có những khoản đầu tư ban đầu mà chúng ta cần phải tính đến, nhưng mà về lâu dài, điều này sẽ mang lại lợi ích tối đa cho doanh nghiệp.
Với đòi hỏi của khách hàng ngày càng cao, các doanh nghiệp với các sản phẩm xanh dần trở nên chủ đạo.
Trong 20 năm qua, khi mà đầu tư vào sáng kiến xanh, chính sách cho các doanh nghiệp.
Thì GDP của chúng tôi vẫn tăng và lượng carbon giảm. Điều đó cho thấy chúng ta hoàn toàn có cả hai, vừa phát triển bền vững, vừa về kinh tế.
Một số doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam cũng cho biết, Việt Nam là thị trường rất tiềm năng để đầu tư và phát triển.
Nhưng vẫn đảm bảo cả hai lợi ích về kinh tế và môi trường, hạn chế những thách thức về suy thoái đa dạng sinh học và biến đổi khí hậu.
Thực ra, phát triển bền vững sẽ giúp cải thiện được các vấn đề vì việc sử dụng các chất thải làm chất đốt để thay thế việc sử dụng than.
Sẽ cắt giảm chi phí. Một ví dụ khác là việc sử dụng tro bay, xỉ thép làm chất độn trong xi măng vừa giúp tiết kiệm chi phí.
Vừa tăng cường hiệu quả và tính năng cho sản phẩm. Vì vậy, phát triển bền vững là một định hướng kinh doanh rất đúng đắn.
Công ty xi măng Inci chúng tôi đang sử dụng nguyên liệu thay thế đến 40% trong thành phần xi măng.
Điều đó có nghĩa rằng chúng tôi đang giảm 40% lượng phát thải khí CO2.
Chúng tôi nhận thấy rằng Việt Nam đang trở thành một điểm đến đầu tư thị trường rất mạnh cho sản xuất, đặc biệt là.
Ba điểm mấu chốt mà chúng tôi thấy là kinh tế, xã hội và môi trường khi bạn đầu tư vào các công ty Thụy Điển.
Và chắc chắn ở Việt Nam cũng sẽ làm được các điều tương tự.
Theo VCCI, xét trên phạm vi toàn cầu, thứ hạng của Việt Nam về kết quả thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững SDG liên tục tăng.
Trong giai đoạn 2016-2021. Tuy nhiên, để áp dụng các mô hình sản xuất đi đôi với phát triển bền vững cũng có nhiều khó khăn.
Đơn cử về chi phí đầu tư. Đây là bài toán không chỉ cho doanh nghiệp mà còn cho cả các cơ quan ban ngành.
Có các chính sách thúc đẩy cũng như hỗ trợ.
Khi mà đề ra mục tiêu Thụy Điển sẽ nói không với nhiên liệu hóa thạch vào năm 2050.
Đầu tiên, chính phủ cũng huy động tất cả các nguồn lực, tất cả các chính sách hỗ trợ cần thiết và sự tham gia tích cực của doanh nghiệp.
Một trong những thách thức chính của chúng tôi trong việc phát triển bền vững chính là việc áp dụng các công nghệ mới.
Công nghệ này mặc dù chưa được sử dụng nhiều tại Việt Nam.
Nhưng lại khá phổ biến ở châu Âu và các quốc gia khác.
Công nghệ này sử dụng các chất thải làm chất đốt để thay thế việc sử dụng than đá trong quá trình sản xuất.
Kết quả công bố các doanh nghiệp bền vững Việt Nam lần thứ 6 năm 2021 cho thấy.
Tỷ lệ doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp nước ngoài đạt danh hiệu top 10 phát triển bền vững lần lượt là 55 và 45.
Trong top 100 thì tỷ lệ này lần lượt là 63 và 27.
Tuy nhiên, so sánh với tổng số các doanh nghiệp tại Việt Nam, số phần trăm doanh nghiệp áp dụng phát triển bền vững vào sản xuất vẫn chưa cao.
Các cơ quan ban ngành liên quan cũng đã có nhiều chính sách khuyến khích doanh nghiệp để hướng tới mục tiêu phát triển bền vững, nhưng vẫn còn nhiều thách thức.
Trong các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức mua bán đất nền thì đa số chỉ khởi tố được chủ đầu tư.
Nhiều công ty môi giới đã thực hiện công việc vượt quá phạm vi cho phép.
Cố tình đưa ra thông tin không đúng sự thật, lừa dối khách hàng để bán được sản phẩm, lấy được tiền hoa hồng.
Đây là hành vi rất nghiêm trọng do đặc thù giá trị giao dịch trong lĩnh vực này rất lớn, tuy nhiên chưa bị xử lý triệt để.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm từng nhận nhiều đơn tố cáo của khách hàng về hành vi gian dối của công ty môi giới.
Chiêu trò của các công ty thường sử dụng là đổi tên dự án chủ đầu tư, vẽ thêm những hạ tầng dịch vụ tiện ích không có trong bản đồ quy hoạch.
Mới đây tại dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam hai vợ chồng giám đốc công ty địa ốc Tường Hy Quân.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ trách nhiệm của những người liên quan.
Dự án này từng được giới thiệu với ba cái tên: khu nhà ở Chánh Phú Hòa, khu dân cư Tường Hy Quân, khu đô thị Hạnh Phúc.
Công ty bất động sản Nam Thiên là đơn vị phân phối dự án. Công an xác định công ty Tường Hy Quân đã lừa đảo hơn 170 người với số tiền chiếm đoạt gần 130 tỷ đồng.
Marketing ban đầu và với cái hình ảnh xây dựng của công ty Đường Huy Quân thì nó cũng rất là bề ngoài thì mình nhìn thấy rất là quy mô, rất là pháp lý rõ ràng.
Cộng thêm với anh chuyên viên giới thiệu bên cái chỗ bất động sản thì tất nhiên là đến bây giờ.
Thì mới vỡ lẽ ra là.
Tất cả mọi người cũng giống như bản thân tôi thì mới phát hiện ra bây giờ thì bởi vì cái thời hạn giao đất nó quá thời hạn so với cái thời gian làm trong cái hợp đồng.
Tôi cũng liên lạc lại với Nam Thiên để yêu cầu Nam Thiên hỗ trợ, thì Nam Thiên bảo là không có trách nhiệm với chúng tôi nữa.
Chúng tôi là ký hợp đồng với Đất Việt thì lên làm việc trực tiếp với Đất Việt, Nam Thiên không chịu trách nhiệm với chúng tôi nữa.
Trong các giao dịch bất động sản, quan điểm nhà nước hiện nay là không hình sự hóa các quan hệ kinh tế.
Nhưng khi công ty môi giới có dấu hiệu lừa đảo khách hàng mà chỉ giải quyết vụ việc kiện ra tòa bằng đường dân sự sẽ không đủ sức răn đe đối với công ty môi giới làm ăn chụp giật, lừa đảo.
Trách nhiệm của các bên và pháp luật chúng ta quy định rất rõ là họ với trách nhiệm là bên môi giới thì cũng phải có trách nhiệm tìm hiểu các cái thông tin.
Tuy nhiên, trong trường hợp mà chủ đầu tư chúng ta bị khởi tố về cái tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các cơ quan chức năng cũng sẽ mời họ lên.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng là họ sẽ cung cấp một số thông tin và đơn thuần là họ không quan tâm đến, hầu như không quan tâm đến các cái pháp lý về dự án mà họ chỉ quan tâm về cái mức thù lao họ nhận lại được.
Và họ không có cái thỏa thuận, không góp sức chung với cái việc mà họ không biết rõ là trong các cái hợp đồng môi giới thường có các cái điều khoản liên quan là chủ đầu tư chịu trách nhiệm về cái việc mà hoàn thành các cái thủ tục pháp lý.
Ngoài ra, một bộ phận môi giới bất động sản còn tham gia vào việc thổi giá tạo sốt ảo.
Gây lũng đoạn thị trường, khiến nhiều người sập bẫy.
Những quy định mới tại Nghị định 16/2022 về xứ phạt vi phạm hành chính trong hoạt động đầu tư xây dựng kinh doanh bất động sản theo hướng tăng nặng các hình phạt, được cho là có đủ sức răn đe với những người làm môi giới bất động sản.
Thì liên quan cái mức phạt các cái vi phạm trong cái kinh doanh dịch vụ bất động sản thì cũng được tăng lên nhằm để quản lý chặt hơn và hạn chế cái vi phạm trong các hoạt động này.
Chẳng hạn như là đối với cái hành vi mà kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản độc lập mà không có chứng chỉ hành nghề, hoặc là chứng chỉ hành nghề đã hết hạn sử dụng theo quy định thì sẽ bị phạt tiền từ 40 đến 60 triệu đồng.
Thì cái hành vi này nó được quy định tại khoản 1 điều 59.
Trong khi đó thì trước đây theo Nghị định 139 của Chính phủ thì cái hành vi này chỉ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 15 triệu đồng.
Các cái quy định của pháp luật chúng ta hiện nay đã có, kể cả vi phạm xử phạt, vi phạm hành chính là các cái hình thức xử phạt liên quan là chúng ta đã có, thậm chí là trong một số trường hợp nếu như chúng ta chứng minh được rằng công ty môi giới này có cái việc thông đồng hoặc là có cái việc phối hợp hỗ trợ giúp sức cho cái chủ đầu tư cùng để phát triển, có hứa hẹn với nhau cũng như là có vai trò giúp sức trong cái việc mà bán các sản phẩm và chia ăn chia lên cái số tiền lợi nhuận của dự án, thì rõ ràng trong trường hợp này thì cái công ty môi giới này chúng ta là có trách nhiệm liên đới và thậm chí là sẽ bị khởi tố với cái tội danh là.
Liên đới về cái đồng phạm giúp sức thì như vậy thì rõ ràng là các quy định chúng ta đã có, tuy nhiên trên thực tế là chúng ta thấy cho rằng là cái việc này chúng ta nên xử lý phần ngay từ phần gốc, có nghĩa là ngay khi chúng ta phát hiện chúng ta phải tiến hành thanh tra kiểm tra và xử lý ngay từ ban đầu, thì các cái vấn đề phía sau, các cái việc vụ việc khởi tố các cái chủ đầu tư cũng như là liên quan tới cái trách nhiệm của đơn vị môi giới thì chúng ta sẽ được hạn chế phần nào.
Như vậy, các quận huyện xã phường cần siết chặt quản lý địa bàn để ngăn chặn xử lý kịp thời những công ty bán dự án ma chưa đủ giấy tờ pháp lý. Bên cạnh đó, các chủ đầu tư phải có trách nhiệm hơn trong chọn lựa những đơn vị môi giới uy tín.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.